Các địa phương cần thực hiện đúng theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ.
Kịp thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.

Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Đây.
các địa phương cần thực hiện đúng theo tinh thần nghị quyết một trăm hai mươi tám của chính phủ
kịp thời thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín

kịp thời thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín
các địa phương cần thực hiện đúng theo tinh thần nghị quyết một trăm hai mươi tám của chính phủ
kịp thời thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín
Như Hải Dương, Thái Bình, Nam Định vẫn chưa có những hướng dẫn mới trong việc kiểm soát người ra vào địa bàn.
Cư dân mạng cho rằng nếu cứ khư khư đóng cửa trong mỗi tỉnh thì từ nay đến cuối năm, tình hình phát triển kinh tế và việc thực hiện mục tiêu kép của chính phủ chắc chắn không đạt được, chỉ đạt mục tiêu ngăn ngừa, kiểm soát dịch COVID-19.
Các tỉnh thành vì an toàn riêng mà đóng cửa, không giao lưu, quan hệ với các địa phương khác thì đất nước không thể mở cửa trở lại để phục hồi và phát triển kinh tế.
Cần khắc phục tình trạng chống đánh xuôi, kèn thổi ngược ở một số địa phương.
Chính phủ cần làm mạnh để tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân và doanh nghiệp.
Chính phủ cho phép địa phương linh hoạt, sáng tạo.
Nhưng điều này không đồng nghĩa với địa phương được quyền tự quyết định trái với quy định chung của Trung ương.
Tự chủ là chủ động triển khai sao cho đạt hiệu quả tốt nhất chủ trương của chính phủ, chứ không phải tự chủ là không làm hoặc làm sai.
Phân tích về câu chuyện này, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho rằng hệ chuẩn Zero Covid tác động tiêu cực đến năng lực tư duy.
Khiến phản ứng chính sách ở địa phương vẫn thiếu mạch lạc và thiếu nhất quán.
Cho nên, dù chính phủ đã đề ra chủ trương là phải thích ứng để sống chung an toàn với dịch và mở cửa trở lại nền kinh tế.
Hàng loạt địa phương vẫn tiếp tục áp đặt giải pháp Zero Covid.
Nghị quyết 128 do Chính phủ ban hành nhận được sự đồng thuận đánh giá cao từ người dân và các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, một số địa phương hiện vẫn chưa.
thực hiện đúng theo tinh thần nghị quyết một trăm hai mươi tám
Cá nhân bạn suy nghĩ sao về điều này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, trong mấy ngày gần đây đã xảy ra tình trạng ùn tắc hàng hóa tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Những đoàn xe container nối đuôi nhau xếp hàng dài đang tạo ra áp lực nên khả năng lưu thông hàng hóa tại cửa khẩu.
Tình.
Lạng Sơn cũng như là các lực lượng chức năng tại cửa khẩu đang có những biện pháp nhằm thúc đẩy việc thông quan hàng hóa.
Tuy nhiên, việc áp dụng những biện pháp này vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Xe hàng của doanh nghiệp này đang gặp phải tình trạng chưa thể xuất khẩu vì tốc độ thông quan hàng hóa bị giảm xuống.
Lý do là mấy ngày gần đây, phía nước bạn vừa áp dụng một số chính sách kiểm soát hàng hóa mới.
Bạn Lê, đại diện của doanh nghiệp, hôm nay đang phải làm đơn đề nghị các cơ quan chức năng ở cửa khẩu Hữu Nghị cho phép xe hàng của doanh nghiệp mình được sang tải ngay tại bãi trung chuyển.
Thực hiện việc này, hàng hóa sẽ được chuyển sang những xe hàng chống quay đầu của nước bạn để thông quan.
Điều này phát sinh chi phí, tuy nhiên sẽ giúp tốc độ thông quan hàng hóa được nhanh hơn.
Lúc nào mà tắc đường là thường thường là sử dụng cái biện pháp này và bên phía các cán bộ, các cơ quan.
Từ hải quan và nhất là biên phòng là cũng rất là tạo điều kiện.
Đương nhiên là nó sẽ là giảm chi phí cho bên phía doanh nghiệp và đảm bảo được hàng hóa.
Giống như là hàng nông sản ấy, thì có thể đảm bảo được là giao hàng sang thì hoa quả sẽ tươi.
Thông thường các xe hàng của nước bạn xuất khẩu xong khi quay đầu về nước là xe hàng trống.
Những xe không chở hàng quay về cũng tạo ra áp lực giao thông nhất định tại cửa khẩu.
Trong bối cảnh tốc độ thông quan giảm như mấy ngày gần đây.
Việc các xe không trở về nước bạn lại càng tăng áp lực cho giao thông tại khu vực cửa khẩu.
Chính vì thế, các lực lượng chức năng đã đề xuất với phía bạn biện pháp sang tải hàng xuất của Việt Nam sang chính những xe quay đầu này.
Trong cái thời điểm hiện tại thì cái lượng phương tiện nó ùn tắc.
Lý do nó có nhiều nguyên nhân.
Trong đó có nguyên nhân, một nguyên nhân bến bãi tương đối chật.
Hai là cái phương tiện Trung Quốc vào Việt Nam.
Mà xe không vào Việt Nam hiện nay chưa về Trung Quốc được.
Nên là nó dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Chúng tôi đã tăng cường quân số vào những giờ cao điểm để phân luồng, phân làn từ xa.
Phối hợp chặt chẽ với cảnh sát giao thông, điều tiết phương tiện từ xa.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ, đặc biệt là những giờ cao điểm.
Việc xuất khẩu hàng hóa ở cửa khẩu Hữu Nghị thì cũng phụ thuộc nhiều vào các cái chính sách từ nước bạn.
Trong những thời điểm mà có tình trạng tắc đường ở bên phía cửa khẩu Việt Nam như thế này.
Thì những giải pháp tình thế được các cơ quan chức năng ở cửa khẩu đưa ra.
Thì đã góp phần giảm thiểu những cái thiệt hại về kinh tế cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Và những chiếc xe như thế này thì cũng chỉ mất quãng thời gian như ngày thường để có thể thông quan được hàng hóa.
Và cái chi phí mà bỏ ra thì cũng không lớn hơn nhiều.
Trong thực tế, biện pháp sang tải hàng hóa tại các bãi trung chuyển ở vùng đệm là không mới.
Nhưng kể từ khi có dịch bệnh covid mười chín.
Việc thông quan hàng hóa phải chặt chẽ yêu cầu phòng dịch.
Do đó, tốc độ thông quan bị ảnh hưởng, tình trạng ùn tắc thường xảy ra hơn.
Vì thế, việc sang tải hàng cho những xe hàng chống của nước bạn quay đầu được áp dụng thường xuyên hơn.
Ngoài ra, để tháo gỡ khó khăn trong thông quan.
Trong nhiều trường hợp, hải quan cửa khẩu phải áp dụng hình thức điện đàm trực tiếp với nước bạn.
Trong bối cảnh các chỉ thị về giãn cách xã hội ở nội địa được gỡ bỏ.
Tỉnh Lạng Sơn cũng dự báo lưu lượng hàng hóa sẽ tăng hơn nữa trong thời gian tới.
Vì thế việc chủ động lên các phương án là hết sức cần thiết.
Xuất nhập khẩu qua cửa khẩu lớn thì cũng chủ động liên hệ để thông tin về cái kế hoạch xuất nhập khẩu của doanh nghiệp từ đây cho đến, đặc biệt là từ đây cho đến trước Tết Nguyên đán, để Chi cục chủ động có những cái biện pháp phối hợp và bố trí con người, cơ sở vật chất và nguồn nhân lực để đảm bảo mà thông quan hàng hóa, tránh cái việc ách tắc tại cửa khẩu.
Trong một tháng trở lại đây, lưu lượng hàng hóa được thông quan qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tăng so với cùng kỳ.
Lũy kế lượng tờ khai xuất khẩu hàng hóa từ tháng 1 năm 2021 đến nay.
Cũng tăng so với con số khá ấn tượng là 27% so với năm trước.
Tuy vậy, những khó khăn trong việc tăng khả năng lưu thông hàng hóa vẫn được chỉ ra.
Đó là tốc độ thông quan hàng hóa vẫn còn phụ thuộc nhiều vào chính sách xuất nhập.
Khẩu của nước bạn.
Cơ sở hạ tầng bến bãi tại khu vực cửa khẩu vẫn còn hạn chế do quỹ đất không còn.
Để đáp ứng yêu cầu trong tình hình phòng chống dịch cấp bách như hiện nay.
Công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã được tích hợp những tiện ích như là thông tin thẻ xanh, tiêm chủng, giấy đi đường.
Thông tin xét nghiệm, giấy phép lái xe, thông tin về hưởng chính.
theo dịch vụ
Theo nghị quyết 68 và nhiều tiện ích khác.
Việc tích hợp những tiện ích này được khai thác trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử do Bộ Công an xây dựng và quản lý.
Vậy dữ liệu công dân này được cập nhật bổ sung như thế nào?
Cũng như những yêu cầu đặt ra về công tác bảo mật ra sao?
Và đây là nội dung sẽ có trong mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với những phân tích của Thượng tá Vũ Văn Tấn, Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Và dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, hiện nay thì dư luận rất là quan tâm đến việc Bộ Công an.
Đang tích hợp các trường thông tin vào các thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là tiến độ chúng ta đang triển khai.
Việc tích hợp các trường thông tin này như thế nào ạ?
Xin cảm ơn biên tập viên Mai Anh.
Xin chào quý vị khán giả.
Như chúng ta đã biết, tức là chính phủ đã đầu tư hai hệ thống dữ liệu dân cư.
Và dữ liệu căn cước công dân giao cho Bộ Công an.
Và Bộ Công an đã tiến hành triển khai một cách thần tốc.
Với dữ liệu dân cư là xấp xỉ 100 triệu dân.
Và đối với căn cước công dân đã thu được đến nay là 58 triệu dữ liệu.
Và đã cấp được là 45 triệu căn cước công dân gắn chip.
Và đã ra thông báo định danh tất cả các công dân trên toàn quốc.
Thì hai hệ thống này sẽ mang lại rất là nhiều những cái tiện ích cho người dân.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay.
Thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia và Dân cư dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục C06 thì chúng tôi đã triển khai nhiều các ứng dụng tích hợp trên nền tảng căn cước công dân.
Ví dụ như phân hệ 68 theo nghị quyết 68 của chính phủ.
Những nội dung ép.
đấy như vậy phục vụ chính phủ
Trong việc quản lý rồi các nội dung như là giấy phép lái xe.
Đặc biệt là với đăng ký xe mang lại nhiều cái tiện ích cho người dân.
Rõ ràng thì là với việc mà chúng ta tích hợp các trường thông tin vào chiếc thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử thì sẽ mang lại rất là nhiều tiện ích cho người dân cũng như là các cơ quan quản lý.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn những cái tiện ích ở đây chúng ta sẽ đạt được là gì ạ?
Thứ nhất, chiếc thẻ căn cước công dân này đạt tiêu chuẩn ICAO quốc tế.
Tức là nếu như.
Chúng ta có một cái ký kết giữa đất nước Việt Nam với nước ngoài sử dụng chiếc thẻ này.
Thì chúng ta hoàn toàn đáp ứng được cái tiêu chuẩn quốc tế để có tính liên thông quốc tế.
Đây là cái ưu điểm đầu tiên.
Cái ưu điểm thứ hai của chiếc thẻ này đó là cái sự tích hợp.
Tất cả những nội dung mà người dân cần, các loại giấy tờ như hiện nay.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể tích hợp được ở trên chiếc thẻ căn cước công dân này.
Tôi chỉ lấy ví dụ như thế này.
Ví dụ như.
Một người dân tham gia giao thông trên đường.
Thế thì khi mà vi phạm về giao thông thì người dân phải xuất trình.
Một là chiếc thẻ căn cước công dân.
Hai là phải xuất trình giấy phép lái xe.
Ba là chúng ta phải xuất trình giấy phép về phương tiện.
Thế thì như vậy là ba giấy tờ.
Người dân phải rút ở trong ví của mình ba giấy tờ và lưu giữ ba loại giấy tờ.
Người cảnh sát giao thông cũng phải kiểm tra đối sánh ba loại giấy tờ.
Thế thì ngày nay khi chúng ta đã tích hợp được trên đó.
Thì người dân chỉ mang một chiếc căn cước.
Còn người cảnh sát giao thông thì cũng chỉ cần trên chiếc thẻ căn cước công dân đấy.
Là có thể biết được cả ba cái nội dung mà hoàn toàn chính xác.
Hay là ngay trong giai đoạn này triển khai cho cái việc là thẻ xanh đi ra đường.
Thì nếu như chúng ta mà có dữ liệu về tiêm chủng mũi 1, mũi 2.
F không khỏi bệnh thì chúng ta hoàn toàn tích hợp được trên chiếc thẻ căn cước công dân này.
Để như vậy là người dân tham gia trong các hoạt động mà không cần phải mang.
Các loại giấy tờ để chứng minh cho cái việc mũi tiêm đấy.
Và cái việc mà F0 đã khỏi bệnh.
Các cơ quan tổ chức thì chỉ cần việc sử dụng cái chức năng đọc QR code.
Ở cái app VNeID của Bộ Công an.
Thì khi đọc như vậy thì sẽ ra được toàn bộ các trường thông tin về tiêm chủng.
Và đối với công dân thì nó đã được thể hiện ngay ở trên cái mặt vật lý của chiếc thẻ căn cước công dân.
Còn đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì không cần phải đầu tư bất cứ một hệ thống gì.
Cơ quan tổ chức mà có thẩm quyền để cấp phép những cái giấy đấy.
Thì khi tích hợp vào với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì sẽ được tích hợp trên chiếc thẻ căn cước công dân.
Như vậy thì người dân chỉ cần sử dụng duy nhất một chiếc thẻ căn cước công dân.
Vâng thưa đồng chí, vậy thì là.
Xin đồng chí cho biết là cái dữ liệu mà chúng ta tích hợp.
Trong các trường thông tin được lưu trữ trên thẻ căn cước công dân.
Thì sẽ được rà soát cũng như là tiến hành xác minh như thế nào để.
Tránh trường hợp là công dân phải kê khai nhiều lần hoặc là thông tin không được trùng khớp ạ? Theo quy định.
Theo quyết định của chính phủ thì người dân chỉ việc kê khai một lần về thông tin của mình.
Điều đó đã được thể hiện một cách rất rõ.
Là lực lượng công an đã tiến hành thu thập mẫu dc.
Tức là thông tin của công dân.
Sau đó được tiến hành đối khớp thông qua hệ thống tàng thư của lực lượng công an.
Sau khi được đối sánh thì đã được nhập lên trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Do vậy như ở trên tôi đã nêu rằng là chúng ta đã có gần 100 triệu dân.
Với đầy đủ dữ liệu trường thông tin là đúng đủ sạch sống.
Khi người dân kê khai thì sẽ được xác thực như thế nào?
Để đảm bảo tính chính xác thông tin của công dân.
Thì quy trình là người dân sẽ kê khai trên cái nền app VNeID.
Và được đẩy vào trong hệ thống.
Hệ thống sẽ tiến hành đẩy vào dữ liệu dân cư để đối sánh.

Nhưng đây vẫn chưa phải là đã để khẳng định sự xác thực.
Mà tiếp tục đẩy về cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Để tiếp tục rà soát một lần nữa để khẳng định dữ liệu dân cư trên hệ thống.
Và dữ liệu thực người dân đang cư trú có hay không tại trên địa bàn.
Thì đồng chí trưởng công an phường sẽ xác thực lần cuối cùng.
Bằng chữ ký số của ban cứu chính phủ.
Từ đó thì như vậy là chúng tôi sẽ tiến hành xác thực.
Và được xác thực trên hai nền tảng.
Một là được xác thực trên chiếc căn cước công dân gắn chip như hiện nay.
Hai là chúng tôi có thể xác thực ngay ở trên cái nền app VNeID.
Vâng, thưa đồng chí, hiện nay thì một trong những vấn đề được dư luận khá là quan tâm.
Đó là việc mà chúng ta sẽ đảm bảo cái tính an toàn cũng như là bảo mật như thế nào.
Khi mà tiến hành quét mã QR trên căn cước công dân điện tử.
Thì có thể là ra rất là nhiều những cái trường thông tin của công dân.
Xin đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này ạ.
Bộ Công an khi mà triển khai hai cái hệ thống.
Liệu dân cư và quốc gia thì luôn đặt cái vấn đề bảo mật.
Dữ liệu công dân lên hàng đầu.
Tất cả những cái dữ liệu được tích hợp trên chip của chiếc thẻ căn cước công dân này.
Là đều được thực hiện bởi giải pháp của Ban Cơ yếu Chính phủ.
Khi chúng ta tiến hành tích hợp thì chúng tôi đã tiến hành những cái giải pháp.
Thứ nhất là đối với các cơ quan tổ chức mà được phép.
Được phép theo quy định.
Để tiến hành đọc những thông tin của công dân.
Thì sẽ có những sở cứ quy định pháp lý để được tiến hành đọc.
Còn đối với cái việc mà giao dịch bình thường như qua các cửa hàng siêu thị.
Rồi qua các doanh nghiệp, vân vân.
Mà chỉ để mục đích để kiểm soát về vấn đề các mũi tiêm an toàn cho.

Thì những cái đơn vị này chỉ duy nhất đọc được thông tin các mũi tiêm, ví dụ như đã.
Tiêm mũi 1, đã tiêm mũi 2, ngày tháng tiêm, loại vaccine.
Mà hoàn toàn không thể đọc được thông tin của công dân.
Đây chính là điểm khác biệt về vấn đề bảo mật thông tin của người dân.
Và không thể để cho bất cứ một đơn vị nào sao chép thông tin đấy.
Vâng thưa đồng chí, rõ ràng là tới đây khi mà người dân sử dụng duy nhất.
Chiếc thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thì sẽ thuận lợi hơn cho cái quá trình mà chúng ta tiến hành các thủ tục hay là các giao dịch, đúng không ạ?
Vậy thì trong thời gian tới, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư sẽ có những cái giải pháp hay kế hoạch như thế nào?
Để đẩy mạnh hơn nữa những cái ứng dụng của tiện ích của chiếc thẻ căn cước này vào trong thực tế ạ?
Thứ nhất là chúng ta phải tuyên truyền đến với người dân để hiểu và nhận thức được những cái tiện ích đấy.
Cái thứ hai là trên cái nền tảng mà tích hợp như vậy thì chúng ta cần phải có cái hành lang pháp lý.
Cái thứ ba, tất cả những cái đơn vị cơ quan quản lý nhà nước.
Mà cấp các loại giấy tờ thì chúng ta sẽ tiến hành kết nối.
Khẩn trương để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để như vậy là tích hợp những cái đó cho người dân.
Thì tại thời điểm như hiện nay thì trên cái nền tảng dữ liệu của Bộ Công an sẵn có.
Ví dụ như là đăng ký phương tiện.
Vừa rồi thì chúng tôi đã tích hợp được trên 15 triệu cái đăng ký phương tiện là mô tô.
Và trên 800.000 là đăng ký phương tiện về ô tô.
Để chuẩn bị.
Khi mà chúng ta triển khai áp dụng là đồng thời là người dân có thể có được ngay.
Thế nhưng tuy nhiên thì giấy phép lái xe thì lại là của Bộ Giao thông Vận tải.
Thế do vậy là Bộ Giao thông Vận tải kết nối vào.
Sau khi mà có cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ thì người dân sẽ rất là thuận lợi.
Hiện nay thì chúng tôi đang phối hợp để tích hợp đối với luồng xanh.
Và chúng ta đang chạy thí điểm như hiện nay.
Sau khi chạy thí điểm cái việc này xong.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái giải pháp rút kinh nghiệm.
Đồng thời phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Để có thể tích hợp luôn cái luồng xanh này trên cái căn cước công dân.
Hay là nữa, chúng tôi đang nghiên cứu cái giải pháp.
Và cố gắng trong tháng 10 này chúng tôi sẽ chạy thí điểm.
Tức là chỉ cần sử dụng chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thay cho chiếc thẻ ATM rút tiền như hiện nay.
Cái điều đặc biệt ở đây ấy, thì ngoài cái tích hợp.
Không phải tích hợp như những nêu trên như là các loại giấy tờ của công dân.
Mà còn tích hợp được kể cả người phụ thuộc.
Ví dụ như là trẻ em dưới 14 tuổi.
Hay rằng là những cái người mất.
Năng lực hành vi dân sự là hoàn toàn tích hợp được như vậy.
Và chúng tôi cũng cố gắng ở cái luồng xanh đợt này.
Nếu như mà đã được tích hợp một người lái xe.
Thì những người phụ xe hay là những người mà cần phải bốc vác.
Để trên cái luồng xanh đó.
Là chúng tôi cũng có thể là tích hợp luôn ở trên đấy.
Để thuận lợi nhất cho người dân khi tham gia.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã tham dự chương trình ngày hôm nay.